Tin giả hiện nay nó chủ yếu xuất hiện trên internet và dưới cái dạng một là Facebook, hai là YouTube, ba nữa là xuất hiện ở các cái trang mạng, ví dụ như là trên các trang mạng xã hội. Các cái tin giả, tin xấu độc ấy, nó thường xuất hiện khi nào? Vâng.
Có thể nói là cái tin giả, tin xấu độc thì nó xuất hiện thường xuyên liên tục.
Tuy nhiên là cái khi trong những cái trường hợp là nó xuất hiện nhiều, xuất hiện dày đặc ấy.
Thì là thường trong các cái sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Ví dụ như là khi mà bầu cử Quốc hội, bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp.
Khi mà tổ chức đại hội đảng các cấp.
Rồi là khi mà tổ chức có những cái sự kiện.
Ví dụ như là xét xử các cái vụ án kinh tế có liên quan đến cán bộ cấp cao.
Rồi là các cái vấn đề liên quan đến quản lý.
Những cái sơ hở yếu kém trong cái quản lý của các cấp.
Trong cái điều hành của các cấp.
Và nó thường xuất hiện trước những cái sự kiện.
Những ngày lễ lớn của đất nước.
Thì nó thường xuất hiện tập trung vào những cái đó.
Còn có thể nói là thường xuyên.
Liên tục, lúc nào cũng có.
Tôi muốn cụ thể thêm.
Chẳng hạn như là vào cái thời điểm mà chúng ta tổ chức cái lễ Cách mạng tháng 8.
8, mùng 2 tháng 9.
Thì chúng đưa những cái thông tin là xuyên tạc cái này.
Hay là về chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Rồi là 30 tháng 4 chẳng hạn ấy.
Thì chúng cũng đưa những cái thông tin giả.
Và thậm chí là có cả những cái bộ.
Phim gọi là chiến tranh Việt Nam.
Cũng là những thông tin giả.
Thì tôi thấy rằng là nó thường xuất hiện vào những cái sự kiện chính trị đương đại.
Và những cái sự kiện quan trọng trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Những cái tin giả đấy mà nó gây cho nhiều người nhầm lẫn nhất đấy.
Là nó có một phần sự thật.
Gần đây chẳng hạn, phải không ạ?
Khi mà đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước của chúng ta có vấn đề sức khỏe.
Thì đấy là đúng.
Đấy là một cái sự thật.
Nhưng mà những cái comment.
Những cái bình luận.
Đặc biệt như đồng chí Tiến nói đấy.
Những cái hình ảnh mà tán phát trên Facebook.
Rồi là đặc biệt trên YouTube đấy.
Có thể là họ lan tỏa một cái ảnh giả.
Đồng chí Tổng Bí thư của chúng ta mặc áo trắng.
Và cái này thì về mặt kỹ thuật là rất dễ.
Phải không ạ?
Bây giờ cắt cái đầu hoặc là mặc cái bộ áo.
Cho một người nọ người kia thì quá đơn giản.
Thì những cái đó đấy.
Nó mới lan tỏa mạnh mẽ.
Cho nên là tôi đấy là cái điểm mà tôi thấy rằng là.
Chúng ta cần phải chú ý.
Những cái thông tin nó có một phần sự thật.
Vâng, thế thì cái mục đích của cái người mà phát tán cái tin giả đấy.
Hoặc là làm ra cái tin giả đó là gì?
Theo tôi nghĩ đó.
Đúng là những cái kẻ phát tán đấy.
Mà chúng ta thường gọi là tin tặc đấy.
Có cả những cái chuyện là ẩn danh.
Có cả những cái xuyên tạc.
Những rồi tung tin giả trên mạng đấy.
Thì luôn luôn có những cái động cơ.
Những động cơ đó thì nó trên tất cả các lĩnh vực.
Về chính trị, về kinh tế, về văn hóa, về xã hội.
Chẳng hạn như là về chính trị chẳng hạn đấy.
Thì chúng tung những cái thông tin vào.
Để mà phá hoại cái sự đoàn kết trong lãnh đạo của Đảng ta.
Chẳng hạn như chúng tung cái tin là bây giờ đang có cái cuộc tranh giành.
Bốn cái trọng trách của Đảng và Nhà nước chẳng hạn đấy.
Tôi nói một cái ví dụ như thế.
Hoặc là họ nói rằng là bây giờ là đang có cái ông nọ ông kia.
Có cái tài sản này, tài sản kia ở Mỹ.
Ví dụ như thế, có con có cái, phải không?
Hư hỏng như thế nọ thế kia.
Đấy là về mặt chính trị.
Còn tôi nghĩ rằng là cái thông tin giả về kinh tế thì có rất nhiều.
Chẳng hạn như họ tung tin là.
Ông bà số điện thoại này đang có một cái gói quà ở nước ngoài.
Phải không ạ? Là.
Thì sẽ liên hệ với cái địa chỉ này để nhận.
Sau đó thì chúng nói rằng là.
Gói quà đã phải trả tiền lưu kho, ví dụ như thế.
Và cái cuối cùng tôi nghĩ rằng hiện nay.
Đang có một cái tình trạng suy thoái trong lối sống đấy.
Nhiều người chỉ câu like câu view thôi.
Để cho cái tên tuổi của mình được nhiều người biết.
Tất nhiên là cũng có những kẻ làm ăn.
Bởi vì nếu mà những cái tin giả mà được nhiều người.
Phải không ạ? Nhấp chuột mà khai thác ấy.
Thì được Google đấy trả tiền đó.
Cái mục đích là mục đích của cái người tung tin.
Người ta đều có cái mục đích người ta cả.
Tất nhiên ở đây cũng có cái trường hợp ấy là.
Nó có cái vô tình.
Trong cái tin giả nó cũng có những cái người vô tình.
Nhưng mà cái đó ít thôi.
Chủ yếu là cái mục đích, có mục đích, có động cơ.
Và cái mục đích này thì nó có rất nhiều cái mục đích.
do cái cá nhân của mình
Cá nhân của người đưa tin giả là người ta đặt ra.
Cái thứ nhất thì có thể thấy là.
Cái mục đích như bác Thái nói là.
Mục đích để muốn thích được nổi tiếng.
Cái này nó thuộc loại là cái a dua.
Cái tâm lý.
Thì câu view, câu like để được nổi tiếng.
Có nghĩa là người ta không hiểu lắm về pháp luật.
Người ta không hiểu lắm về không gian mạng.
Vì vậy cho nên là đấy là cái mục đích.
Mà cái mục đích ấy thì chừng mực nào đó có thể chấp nhận được.
cái mục đích đó là
Hai nữa là.
Cái mục đích kinh tế.
Cái này nó rõ nét lắm.
Và có thể nói là nó chiếm phần lớn.
Mục đích kinh tế cho nên người ta đưa tin giả.
Để nhằm mục đích quảng cáo.
Người ta đưa tin giả để nhằm vào cái mục đích là.
Thu cái lợi nhuận.
Người ta đưa tin giả nhằm cái mục đích là lừa đảo.
Những cái mục đích kinh tế nó cũng rất rõ nét.
Nhưng mà hết sức lưu ý.
Đó là cái mục đích, cái động cơ chính trị.
Ở đây muốn nói là đưa tin giả.
Nhằm cái động cơ chính trị.
Nhằm cái việc là chống phá Đảng, nhà nước, chống phá chế độ.
Cái mục đích này thì hết sức phải lưu ý.
Vâng, tóm lại tức là liên quan đến cái động cơ.
Của cái người mà phát tán tin giả, làm tin giả.
Và cũng như là các cái chủ đề mà họ thường làm thì.
Liên quan đến chính trị.
Là để làm bôi xấu lãnh đạo.
Làm hạ uy tín của lãnh đạo.
Và tiếp theo đó là về kinh tế là có thể trục lợi.
Đấy là cái mục tiêu của cái phát tán tin giả.
Tôi nói thêm một chút nữa.
Như là chị nói đấy.
Đây là những cái thông tin mà chúng ta còn gọi nó là gì?
Thông tin xấu độc.
Tôi nói ví dụ như là những cái kẻ tung tin ấy.
Nhiều khi chỉ vì một cái hận thù của cá nhân thôi.
Như là đồng chí Tín nói đấy.
Nó là cái cá nhân thôi.
Ví dụ như Trung Tin.
Để trên Facebook lan tỏa ngay đấy.
Thấy chị nọ anh kia.
Mặc dù họ đã có chồng rồi.
Đi vào nhà nghỉ.
Một cái hình ảnh của cái chị đó đang đi với một cái người bạn, ví dụ như thế.
Thế thì có thể là gây ra một cái tan nát của các cái gia đình.
Thậm chí đã có những cái trường hợp.
Vì những tin giả như thế mà có người đã tìm đến cái chết.
Cho nên có thể nói là đây là những cái thông tin là gọi là xấu độc đó.
Còn thì những tin giả này tôi muốn nói gần đây nữa đấy.
Thì cũng như là đồng chí Tín vừa nói đấy.
Những cái tin giả này, cái động cơ kinh tế là rất lớn.
Chẳng hạn như là họ tung tin giả là cần người đưa sang Trung Quốc.
Để mà kiếm việc trả lương cao hơn.
Rồi là rất nhiều chị em ở nông thôn.
Nhất là các cái tỉnh phía Bắc đấy là đưa sang.
Nhưng mà chúng là đưa vào các cái cơ sở mại dâm.
Thậm chí gần đây có cả những cái tin giả mà dẫn dắt cả những cái người thanh niên Việt Nam.
Sang bán thận ở Trung Quốc.
Mỗi quả thận mấy trăm triệu.
Chúng chỉ cho người ta đủ mấy triệu thôi.
Đấy là một cái ví dụ.
Rồi là bây giờ cũng có những cái tin giả để mà kết hôn giả.
Để mà nhập tịch vào Hoa Kỳ.
Cho nên rằng đây là thông tin và nó là biểu hiện những cái suy thoái.
Và nó những là biểu hiện là rất là tiêu cực trên lĩnh vực văn hóa.
Nó không phải chỉ làm tổn hại đến cá nhân những người đó.
Mà nó còn làm tổn hại đến cả cái môi trường văn hóa của xã hội chúng ta.
Xin mời Thiếu tướng Nguyễn Văn Tín có thể phân tích sâu hơn về cái tác động của các tin giả.
Ảnh hưởng đối với các mặt của xã hội chúng ta.
Có thể nói là nó tác động hết sức nguy hại.
Và sự phát triển của khoa học công nghệ mà càng phát triển mạnh.
Thì cái nguy hại của nó càng, cái tính cấp bách của nó càng cao.
Trước hết thì ta có thể nói là nó tác động tới an ninh chính trị.
Cái trật tự, cái ổn định của mỗi một quốc gia dân tộc.
Nó làm xói mòn niềm tin vào cái sự lãnh đạo của Đảng, của lãnh tụ.
Nó làm cho là con người ta, nhất là với các cái quốc gia dân tộc mà đa sắc tộc, đa tôn giáo.
Thì nó làm cho nó nồi ra xáo thịt bằng những cái tin giả này.
Về an ninh chính trị, về trật tự an toàn xã hội hết sức nguy hại.
Cái thứ hai nữa là đối với mỗi doanh nghiệp, mỗi một tập thể cũng rất sức nguy hại.
Nó có thể làm cho đổ vỡ một doanh nghiệp.
Làm tan vỡ một gia đình, làm coi như là có mỗi một cá nhân có thể nói là có thể là tác động rất rất là lớn.
Có nghĩa là nó tác động cả đối với quốc gia dân tộc, đối với mỗi địa phương, mỗi tập thể.
Mỗi doanh nghiệp, mỗi đơn vị và từng cá nhân.
Tác động hết sức ghê gớm và lúc này cái tính cảnh báo của nó là cấp bách và bức thiết.
Tôi muốn bổ sung một ý mà đồng chí Tín vừa nói đó.
Cái nguy hại của cái thông tin này và cái địa chỉ phát tán của thông tin này.
Cái nguy hại của cái thông tin này đó thì về chính trị chúng ta đã trao đổi rồi.
Nhưng tôi muốn nói nó có tác động xấu đến cả cái quan hệ quốc tế.
Đặc biệt là quan hệ giữa Việt Nam với lại Hoa Kỳ và Việt Nam với Trung Quốc.
Hiện nay cái tin giả đó không phải chỉ là những cái tài khoản cá nhân hoặc trong nước.
Mà kể cả những cái trang ở các hãng thông tấn báo chí nước ngoài.
Và điều này đó, cái nguy hiểm của nó là không phải chỉ phá hoại cái chính trị nội bộ quốc gia.
Mà còn phá hoại cả các cái quan hệ quốc tế của Đảng và Nhà nước của chúng ta.
Theo phân tích vừa rồi thì chúng ta thấy là các cái tin giả được lan truyền siêu nhanh và không biên giới.
và nó có tác động rất là nặng nề đối với cái kinh tế và cũng như là đối với cái sự phát triển
Với cái kinh tế và cũng như là đối với cái sự.

Và có thể ảnh hưởng đến cái tâm lý và như là tiến sĩ đã vừa phân tích.
Tức là có người là cũng có thể là tự tử vì những cái thông tin độc hại.
tức là có những người là cũng có thể là tự tử vì những cái thông tin độc hại
nhất là lớp trẻ
nhất là lớp trẻ
Những tài khoản mạng xã hội và blog có hơn 5.000 lượt theo dõi trên các nền tảng như Twitter, Facebook.
Sẽ bị đối xử như hãng tin, từ đó có thể bị truy tố nếu đăng tin sai sự thật hoặc kích động phạm pháp.
Hội đồng tối cao về truyền thông Ai Cập chịu trách nhiệm giám sát và hành động trước các hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, luật cũng cấm thành lập website mà không có giấy phép từ hội đồng.
Và cho phép hội đồng chặn hay đình chỉ hoạt động của những website này hoặc phạt tiền biên tập viên.
Đồng thời nhấn mạnh nhà báo chỉ được quay phim tại các địa điểm không bị cấm.
Chọn bắt tay với các nhà kiểm chứng tin tức cũng là một phương thức các công ty công nghệ chủ động thực hiện.
Năm 2018, Facebook tuyên bố triển khai tại Brazil một chương trình chống phát tán tin giả trên các trang mạng xã hội.
Sau khi đã đạt được thỏa thuận với các cơ quan kiểm chứng tin tức là Alphatos và Agencia Lupa.
Theo đó, hai cơ quan trên sẽ được phép tiếp cận các tin tức bị cộng đồng sử dụng Facebook tố cáo là tin giả để phân tích tính xác thực.
Tất cả các nội dung được xác định là thất thiệt sẽ bị hạn chế một cách triệt để.
Trong khi đó, các trang Facebook liên tục chia sẻ các tin giả sẽ bị hạn chế độ lan tỏa.
Thông báo của Facebook cho biết.
Với cam kết đấu tranh chống nạn phát tán tin giả trên mạng xã hội.
Việc hợp tác với Aofatos và Agencia Lupa được đánh giá là một bước tiến quan trọng nữa.
Để cải thiện chất lượng thông tin được chia sẻ trên nền tảng này.
Tại Đức, Facebook đã cung cấp nhiều biện pháp để chống lây lan các tin tức giả mạo.
Mạng xã hội này đã hợp tác với các tổ chức tin tức phi lợi nhuận Correctiv để cho ra công cụ cho phép người dùng đánh dấu vào những thông tin mà họ cho là giả mạo.
Correctiv sẽ điều tra những nội dung bị đánh dấu.
Chúng ta vừa xem xong cái clip nói về ở các cái nước trên thế giới cũng đều có các cái biện pháp để mà phòng chống cái tin giả, tin xấu độc như thế.
Ở Việt Nam thì chúng ta đã áp dụng những biện pháp như thế nào?
Có thể chúng ta thảo luận trước về khía cạnh là các cơ quan quản lý nhà nước.
về phía các cơ quan nhà nước thì tôi nghĩ rằng nó phải có tới sáu biện pháp như sau để phòng ngừa

Thứ nhất là phải đẩy mạnh cái tuyên truyền giáo dục, làm cho nhân dân hiểu rõ được cái thực chất của vấn đề.
Cái này là trong cái phiên họp thường kỳ của Chính phủ tháng 3 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có cái chỉ đạo là mình phải tăng cường cái thông tin tích cực.
Tăng cường những cái thông tin về người tốt việc tốt, về những cái việc làm đúng, việc làm nhân đạo.
Đấy là vấn đề thứ nhất, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Vấn đề thứ hai nữa là phải đẩy mạnh cái việc định hướng cho cái việc cộng đồng sử dụng internet.
Cái này là làm thế nào đó, thông tin thì giả nhưng trách nhiệm phải là thật.
Để cho mỗi người dân có cái ứng xử thật là tốt khi mà tiếp cận với internet.
Ứng xử kể cả về mặt trình độ, kỹ năng, nhận thức, kể cả tiếp nhận thông tin và xử lý thông tin.
Phải biết thế nào là đúng, phải biết thế nào là sai.
Cái này hết sức quan trọng.
Vấn đề thứ ba nữa, chúng tôi nghĩ là phải quản lý chặt chẽ các cái trang mạng xã hội.
Phải có cái biện pháp quản lý. Làm thế nào đó thông tin đại chúng phải minh bạch và phải chính thống, quản lý được.
Vấn đề thứ tư chúng tôi nghĩ đó là phải rà soát, hoàn thiện, xây dựng được một cái hệ thống pháp luật.
Mà cái hệ thống pháp luật này có tính răn đe cao.
Cái vấn đề thứ năm tôi nghĩ đó là phải có.
Có những cái biện pháp cụ thể đối với các cái trang mạng xã hội.
Nhất là đối với Facebook, đối với YouTube, mình cũng phải có những cái chính kiến, phải có cái quản lý, phải có cái ý kiến.
Vấn đề tiếp nữa là chúng tôi nghĩ là phải xử lý nghiêm.
Cái này, cái biện pháp này chúng ta thời.

Chúng ta đã có những cái xử lý rất nghiêm với những cái đối tượng, đặc biệt là những cái đối tượng tung tin giả.
Nhằm cái mục đích là mục đích chính trị, xuyên tạc chế độ, xuyên tạc chống phá Đảng và nhà nước.
Thế thì còn lại đối với chúng ta ở Việt Nam ấy, là cái cộng đồng mà sử dụng mạng xã hội rất là lớn. Thế thì.
Với những người mà sử dụng thế thì cần phải có những cái, họ cần phải làm gì để mà có thể phòng chống được? Xin mời ông.
Mạng xã hội đấy, đặc biệt là mạng Facebook đấy, thì chúng ta cần phải nâng cao cái nhận thức, phải có một cái tự tin về chính đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước chúng ta. Đấy là một cái chuẩn rất là quan trọng phải không ạ, để chúng ta đánh giá thông tin. Thứ hai thì như tôi đã nói đấy, chúng ta có

Cho nên là tôi nghĩ rằng là còn về công cụ đó thì tôi muốn nói thêm một chút nữa, đồng chí Tín cũng đã nói rồi, tức là cái Bộ Thông tin Truyền thông này là phải có cái kiểm soát rất là chặt chẽ và đối với lại Google, đối với lại mạng Facebook.
Mà tôi thấy rằng là chúng ta cũng đã có những cái hình phạt rồi. Đã phạt đến 5 triệu nhưng tôi thấy là nó nhỏ quá.
Mà phải có những cái hình phạt nó có tính răn đe.
Và tôi muốn bổ sung thêm một khía cạnh nữa đấy, các cơ quan chức năng, phải không ạ? Rồi bên quân đội thì có lực lượng 47 cũng phải hỗ trợ cho bộ.
Hàng nghìn tin, hàng mấy trăm các cái tài khoản xấu độc.
Tất nhiên là như là chị đã nói đấy, vì đây nó là cái gọi là cái sinh thái số mà ai cũng có thể lập được.
Nó chết rồi thì nó lại sống dậy thôi.
Thế cho nên cái việc này là một cái khối việc lượng rất là lớn, là một thách thức mà chúng ta phải làm thường xuyên hơn nữa.
Cuối cùng thì xin hai vị khách nói rất là nhanh.
Là nếu như mà một người dân bình thường.
Chúng ta gặp phải những thông tin mà chúng ta cảm thấy là nó có thể là không đúng sự thật, nó là tin giả thì cần phải làm gì?
Trước hết phải thấy được cái thông tin đó thì bản thân mình, bản thân mỗi người dân phải có cái kỹ năng nhận biết đó là thật hay là giả.
Mà phải xác định là nếu là thông tin giả thì mình phải thực hiện cái 30 thôi.
Không phát tán, không tin, không nghe theo.
Đấy là chúng tôi nghĩ là ý thứ nhất.
Vấn đề thứ hai nữa là.
Nếu mà có kỹ năng, có khả năng thì là ta có thực hiện là cái báo xấu để cho nhà mạng nó gỡ bỏ.
Việc báo xấu càng tốt, như kiểu là khai báo là đấy là một cái thông tin không tốt.
Và nhiều người báo xấu thì nhà mạng sẽ có trách nhiệm để gỡ bỏ cái thông tin đó.
Một vấn đề nữa là nếu có điều kiện thì tham gia đấu tranh, tham gia bình luận, tham gia bày tỏ cái chính kiến của mình.
Để nói rằng mình.
Mình là một công dân.
Mình thấy rằng cái việc đó là không phải.
Mình nói với mọi người là đấy là không phải.
Và nếu ai cũng có ý thức trách nhiệm như thế.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là thông tin xấu độc nó sẽ không còn có đất để mà tồn tại.
Xin mời tiến sĩ.
Tôi nghĩ rằng là trước hết là ở cái năng lực.
Phải nâng cao cái năng lực và tiếp cận những cái thông tin này.
Đặc biệt là cái tiếp cận thông tin trên internet, mạng xã hội. Đấy.
Thì cái việc này đó thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng phải trao đổi và học hỏi các cái bạn trẻ.
Đúng như là anh Tin nói đấy.
Là chúng ta có thể có nhiều cách thẩm định.
Rồi là thậm chí chúng ta có thể là những cái thông tin mà liên quan đến những cái người mà có cái trách nhiệm mà chúng ta có quan hệ thì nhấc điện thoại hỏi ngay thôi.
Và tôi nghĩ rằng là đưa những cái thông tin xấu độc này ra trong những cái sinh hoạt.
Của các cái đoàn thể trong chi bộ hoặc là đoàn thanh niên của là hội phụ nữ để mà chúng ta bác bỏ nó.
Chúng ta không phải là chúng ta không nghe.
Chỉ không phải không nghe đâu, mà chúng ta còn phải xây dựng một cái niềm tin của cả xã hội đối với lại cái chế độ và nhà nước của chúng ta.
Để ngăn chặn, để nâng cao là cái khả năng miễn dịch trong cộng đồng.
Thì đấy là cái điều rất quan trọng.
Xin cảm ơn hai vị khách.
Vấn đề tin xuyên tạc, tin sai đang phá hoại uy tín của báo chí.
Làm xói mòn lòng tin của các tổ chức truyền thông chính thống.
Nhưng nguy hiểm hơn là làm rối loạn thông tin.
Gây tác động tiêu cực đến mọi mặt đời sống xã hội.
Bên cạnh việc các cơ quan quản lý Việt Nam.
Cần tăng cường áp dụng các biện pháp kinh tế kỹ thuật cần thiết.
Nhằm đảm bảo một môi trường mạng trong sạch lành mạnh.
Các dân cư mạng cần nâng cao nhận thức của mình.
Về cách phản ứng với nội dung tin giả.
Kỹ năng phản biện để phát hiện tin bịa đặt.
Để từ đó có sự cảnh giác khi tiếp cận với thông tin trên mạng xã hội.
Chương trình luận đàm của chúng tôi xin được tạm dừng ở đây.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này tuần sau.